Được hình ảnh một người có đặc điểm giống với đối tượng đã xuất hiện tại cửa hàng tạp hóa.
Đặc biệt, ở một vài hình ảnh rõ nét còn có thể quan sát được biển số xe mà đối tượng đang sử dụng.
Qua xác minh nhanh thì đây chính là biển số xe máy do bà Nguyễn Thị Nhung đứng tên đăng ký.
Tuy nhiên, đến khu vực Long Biên, Hà Nội thì mất dấu đối tượng.
Vừa lúc này thì nguồn tin từ tổ công tác nắm tại khu vực Bồ Sơn cho biết.
Lê Thanh Hưng xuất hiện tại đám tang của nạn nhân.
Lập tức, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự và công an thành phố Bắc Ninh lên phương án bắt giữ đối tượng khẩn cấp.
Đối với Hưng, cơ quan công an cũng là rất là lăn lộn vất vả và chúng tôi phải huy động hàng 400-500 cán bộ chiến sĩ.
Nhiều phương án vây bắt đã được xem xét.
Nhưng để không ảnh hưởng đến đám tang của nạn nhân và an ninh xung quanh khu vực, cuối cùng tổ vây bắt quyết định triển khai tình huống.
Bây giờ đối tượng đang ở trong nhà láng. Phương án đưa ra bây giờ là có một Hưng này nó có bạn tên là Ngọc Anh.
Tân nhé, Tân sẽ ở xe, sẽ giả vờ là bạn của đối tượng, dùng điện thoại liên lạc để gọi nó ra có việc.
Ngoài ra là để phương án tránh đối tượng là sẽ bỏ chạy, bỏ trốn.
Anh em mình chia nhau ra quây hết các ngả ở khu vực phía lề đường này.
Khi đối tượng ra thì sẽ hốp lại. Tục Sơn nhé, em sẽ đi theo sau, đứng vào bên trong và theo sau.
Tượng. Anh Quang thì đứng ở góc kia, em sẽ ở góc này quan sát. Khi em ra tín hiệu thì anh em mình sẽ di chuyển tiếp cận đối tượng và sau đó ốp lại đưa về luôn. Được chưa? Nhất trí chưa? Nhất trí. Alo, Hưng à? Mình là Ngọc Anh đây. Ừ, Ngọc Anh học cùng cấp 2 ấy. Bạn đang ở đâu nhỉ? Đang ở đám ma nhà bác à? Ừ, mình đang ở đằng sau bệnh viện đây, có thể gặp bạn được một chút không? Mình có chút việc nhờ đấy. Ừ. Nhưng mà bạn đi ra ngoài đi, ở trong thì ồn lắm. Bạn đi ra phía đằng sau bệnh viện nhá. Với cái đối tượng có kiến thức này thì quá trình đấu tranh với đối tượng.
Chúng tôi cũng cử những điều tra viên có kinh nghiệm hỏi chiến thuật hỏi cung bằng cách đường vòng.

Trong quá trình điều tra thì tôi xác định đây là cái vết cào cấu.

Của mình. Quá trình đấu tranh với Hưng này thì Hưng đưa ra rất.

bạn đi ra phía đằng sau bệnh viện nhé
Bệnh viện Phụ sản gần nhà bác em. Sau khi gửi xe thì em đi bộ vào nhà bác, sử dụng chìa khóa em đã sao chép.
Đột nhập vào nhà.
Và lên phòng ngủ của.
Anh chào em trên tầng 3.
Và em ở trong đấy.
Trong cả buổi chiều và tối ngày 20 tháng 2.
Hưng không có điều kiện ra tay.
Đến 22 giờ đêm.
Khi biết ông Tiệp, bà Nhung đã đi ngủ.
Thì Hưng bắt đầu di chuyển từ phòng ngủ tầng 3.
Xuống tầng 1.
Và khu vực bếp ăn để lục tìm chìa khóa két sắt.
Nhưng không thấy.

Khoảng 8 giờ sáng ngày 21 tháng 2.
Khi nghe tiếng kéo cửa xếp tại tầng 1.
Đoán ông Tiệp và bà Nhung đã rời nhà.
Nên Hưng một lần nữa xuống nhà tìm chiếc chìa khóa mở két.
Không thấy chìa khóa.
Sau đó Hưng quay lại phòng ngủ tầng 3 để chờ cơ hội.
mười ba giờ cùng ngày
Biết giờ này bà Nhung thường nghỉ trưa.
Đối tượng một lần nữa xuống tìm chìa khóa.
Sau khi tìm chìa khóa vẫn thất bại.
Lúc này, Hưng thay đổi ý định trộm cắp tài sản.
Và quyết định phải khống chế buộc bà Nhung mở két sắt để lấy tài sản.
Hưng đi vào phòng ngủ tầng 2.
Nhưng không thành.
Vì bà Nhung chống cự quyết liệt.
Em hỏi chìa khóa két ở đâu.
Thì bác bảo là.
Nhà này không có tiền, không có gì để trộm cắp.
Thì em vẫn tiếp tục hỏi là chìa khóa két ở đâu.
Thì một lúc sau bác trả lời là.
Chìa khóa két để ở dưới mặt bàn bếp.
Ở dưới tầng 1.
Thì em bảo bác là.
Thế thì có thể.
Cho em bịt mặt.
Bịt mắt lại và dẫn em xuống dưới tầng 1 được không?
Thì bác đồng ý.
Nhưng lúc sau bác lại giãy giụa.
Thế là em lại phải giữ bác lại.
Trong quá trình đấy em đã.
Nghĩ là sẽ.
Làm cách nào để bác im lặng.
Để em có thể rời khỏi hiện trường.
Em không có cơ hội nào để rời khỏi cái hiện trường đấy.
Nên việc em che mặt.
Hay là việc dùng cái kéo.
Tại phòng bác đâm để.
Bác im lặng thôi.
Em có thể rời khỏi hiện trường.
trong quá trình bật lộn bác không nhận thấy em
Vì trước thời điểm bác.
Ngừng thở khoảng 1-2 phút.
Bác vẫn nói mày là thằng nào.
Khi bà Nhung đã ngừng thở.
Đối tượng lấy chùm chìa khóa của nạn nhân.
Mở két sắt.
Nhưng không mở được.
Vì không biết mật khẩu.
Sau đó Hưng kéo xác của nạn nhân.
Từ phòng ngủ sang phòng tắm.
Với mục đích lau rửa dấu vết.
Giống như một vụ đột tử khi tắm.
Chăn ga gối.
Dính máu được đối tượng cho vào máy giặt.
Ở tầng thượng.
Nhìn thấy chiếc thang nhôm gần máy giặt.
Đối tượng mang xuống tầng 1.
Vác thang lên.
Để vô hiệu hóa camera nhà nạn nhân.
Tiếp theo, Hưng quay lại tầng 2.
Lục lọi tìm tài sản.
Rồi lấy đi một túi sách.
Bên trong chứa giấy tờ cá nhân của bà Nhung.
Một chiếc khuyên tai, một dây chuyền.
Và khoảng 800.000 đồng của nạn nhân.
Sau đó, Lê Thanh Hưng rời khỏi hiện trường.
Cùng với chiếc xe máy của bà Nhung.
Đi được một đoạn.
Phát hiện có camera an ninh.
Đối tượng đã dùng tay che mặt.
Để tránh bị phát hiện.
Đi tiếp khoảng 5 phút.
Thì đối tượng dừng xe.
Ở một cửa hàng tạp hóa.
Trên đường Nguyễn Trãi.
Hỏi mua kính đen.
Nhằm mục đích ngụy trang.
Cũng tại đây.
Phát hiện cửa hàng có camera an ninh.
Đối tượng lập tức quay ra ngoài.
Cho tới khi chủ quán gọi vào nhận hàng.
Và thanh toán tiền.
Sau đó đối tượng chạy xe.
Hướng về Hà Nội.
Trên đường thì nhận được điện thoại.
Của em gái thông báo bắt mất.
Hưng tiếp tục điều khiển xe máy.
Đến phường Đồng Xuân.
Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Rồi gửi xe ở bãi trong xe.
Ở chợ Đồng Xuân.
Đối tượng thuê xe ôm.
Về nhà trọ tắm giặt.
Cất giấu tài sản cướp được.
Rồi bắt taxi về Bắc Ninh.
Để chịu tang nạn nhân.
Đến 10 giờ 30 phút.
ngày hai mươi hai tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Thì Lê Thanh Hưng bị cơ quan điều tra công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Vụ án được khám phá thành công.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Là kết quả của một quá trình điều tra.
Tỉ mỉ, thận trọng, trách nhiệm.
Của lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Trong đó, việc nhận định chính xác tính chất vụ việc.
Và vạch ra đường hướng điều tra đúng đắn.
Là những yếu tố góp phần mang lại thành công.
Cho vụ án nói riêng.
Và công tác đấu tranh với tội phạm nói chung.
Và cả lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh.
Gỡ được gánh nặng điều tra.
Khi hung thủ đưa ra ánh sáng.
Song thâm tâm của những người làm án.
Vẫn phản phất nỗi buồn.
Khi nghĩ tới những người thân của nạn nhân.
Và hung thủ trong vụ án này.
Sự đau khổ, mất mát của họ.
Khó có thể tả xiết.
Và cũng không thể nguôi ngoai.
Hàn gắn trong một sớm một chiều.
Quả thực là rất rất sốc.
Không nói được câu nào.
Và cũng không biết nói gì hơn nữa.
Là cháu ruột của bà.
Nên là tôi.
Thôi cứ im lặng.
Và cái sự đau khổ này thì.
Phải chấp nhận.
Một vài ngày sau.
Tôi cũng định thần lại.
Sự vụ đã xảy ra rồi.
Và những người làm bố làm mẹ.
Cũng chẳng ai.
Là muốn con mình như thế.
Tuy nhiên thì với mỗi một cá nhân.
Thì người ta có một suy nghĩ khác nhau.
Nó có thể là trong một lúc nào đấy.
Nó không tốt.
Và nó giấu cái hành động.
Khi mà mình không phát hiện ra.
Cho nên là tôi cũng khuyên.
Tất cả gia đình là thôi đừng làm cái gì.
Mang tính chất là báo động.
Và cũng nói với các con là.
Thôi, sự việc đã xảy ra rồi.
Người mất rồi.
Mà các con bạo động mà tìm nó.
Mà mang tính chất trả thù thì không nên.
Thôi cứ để pháp luật.
Để nhà nước.
Còn rèn giũa được.
Thì rèn giũa, không thì thôi tùy.
Bản lĩnh cũng như lòng vị tha.
Nhân ái của ông Tiệp.
Và gia đình đã minh chứng tính nhân văn.
Vẫn luôn hiện hữu.
Thái độ nhân văn.
Sẽ là liều thuốc chữa lành những vết thương.
Hàn gắn tình thân.
Và hướng đến cuộc sống bình yên.
Những lời khai báo rõ ràng.
Rành mạch của Lê Thanh Hưng.
Dẫu được nhìn nhận là thành khẩn.
Song vẫn khiến cho những người tiếp xúc.
Có chung cảm giác ghê rợn.
Bởi sự lạnh lùng, tàn nhẫn của anh ta.
Sinh ra trong một gia đình nề nếp.
Với nhiều thế hệ.
Thành viên có đóng góp cho nền giáo dục của địa phương.
Lê Thanh Hưng cũng được cha mẹ nâng niu.
Chăm sóc từng miếng ăn, giấc ngủ.
Cũng được học hành đỗ đạt.
Nhưng sự tự tin thái quá vào bản thân.
Đã khiến anh ta từ một người con ngoan hiền.
Là niềm tự hào và hy vọng của đại gia đình.
Phút chốc biến thành kẻ phạm tội.
Từ sai lầm bé đến sai lầm lớn.
Và cuối cùng là tội cả không thể dung thứ.

Của, rồi là nghiện ma túy.
Đà vào nghiện ma túy, rồi là cờ bạc.
Không nghiện hút, không cờ bạc. Thế nhưng mà.
Mọi công dân hết sức cảnh giác.
Cái thứ nhất là tự bảo vệ tài sản của mình.
Cảnh giác tội phạm này.
Thế và tài sản thì không nên để ở nhà.
Và cũng hết sức là bí mật trong vấn đề công khai tài sản.
Là một kiến trúc sư, lẽ ra với đôi bàn tay khéo léo.
Cùng với kiến thức được trang bị.
Lê Thanh Hưng đã có thể thiết kế lên những công trình.
Có ích cho con người.
Làm đẹp cho đời.
Và đóng góp chung vào sự phát triển của xã hội.
Nhưng tiếc thay.
Sự tự tin có phần ngạo mạn.
Đã khiến anh ta tự tay vẽ lên.
Những trang đời đen tối của chính mình.